Thưa quý vị, du lịch là một trong những lĩnh vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của dịch bệnh COVID-19.
Vì vậy mà nhân sự của ngành này cũng đang gặp phải rất nhiều khó khăn khi mà hầu như tất cả các hoạt động đón du khách quốc tế đều đã tạm dừng để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Thời điểm này, các hoạt động du lịch trong nước cũng đang phải đảm bảo giãn cách với các yêu cầu nghiêm ngặt trước làn sóng dịch bệnh.
Chính vì vậy, nhiều người làm trong ngành nghề này đã phải nhanh chóng tìm những nghề tạm nhằm đáp ứng nhu cầu của cuộc sống, chờ dịch qua đi để tiếp tục quay trở lại công việc bình thường.
Thời điểm này, mọi năm đã bắt đầu vào thời kỳ cao điểm của du lịch nội địa, cũng là lúc những hướng dẫn viên như anh Trần Minh Tú hết sức bận rộn.
Còn năm nay, vì ảnh hưởng của dịch bệnh, anh Tú đành chuyển sang bán hàng online và làm thêm shipper.
Thu nhập dù không ổn định như công việc chính, song anh cũng cố gắng xoay sở để đảm bảo.